Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự và cắt băng tại lễ xuất hành đoàn xe vải thiều đi tiêu thụ tại thị trường trong và ngoài nước.
Ngay sau khi cắt băng tại quảng trường mùng 3 tháng 2 tại thành phố Bắc Giang.
Đoàn xe container chở vải đi tiêu thụ tại các thị trường như Hà Nội, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Trung Quốc, Nhật Bản.
Sự kiện này diễn ra cùng dịp tỉnh Bắc Giang tổ chức hội nghị trực tuyến xúc tiến tiêu thụ vải thiều năm 2020.
Với sự tham gia của nhiều địa phương trong cả nước và hai điểm cầu tại Trung Quốc, thị trường tiêu thụ vải chính của tỉnh.
Vải thiều là cây trồng chủ lực trong phát triển kinh tế nông nghiệp của Bắc Giang.
Hàng năm, sản xuất vải thiều thu về khoảng từ 4 đến 4.500 tỷ đồng.
Chưa tính thêm doanh thu từ các dịch vụ phụ trợ, chiếm từ 25 đến 28% giá trị ngành trồng trọt của toàn tỉnh.
Đến nay, vải thiều Bắc Giang đã được xuất khẩu và tiêu thụ tới hơn 30 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tỉnh vẫn xác định thị trường truyền thống là thị trường Trung Quốc. Bên cạnh đó, sẽ tiếp tục chiến lược xuất khẩu vào các.
Thị trường như Nhật Bản, Hàn Quốc, Australia, Malaysia và Thái Lan.
Năm 2020, diện tích vải toàn tỉnh là 28.126 ha, sản lượng ước đạt 160.000 tấn, tăng khoảng 10.000 tấn so với năm 2019.
Thời gian thu hoạch vải chín sớm từ ngày 10 tháng 5 đến ngày 10 tháng 6 năm 2020.
Vải chính vụ sẽ thu hoạch từ ngày 10 tháng 6 đến ngày 20 tháng 7 năm 2020.
Do tác động của dịch Covid-19, việc thu mua vải thiều của các doanh nghiệp, thương nhân nước ngoài rất hạn chế.
Tuy nhiên, Bắc Giang đã chủ động sớm xây dựng phương án nên hoạt động tiêu thụ tương đối thuận lợi và giá cả ổn định.
Đến nay, toàn tỉnh đã tiêu thụ được hơn 18 tấn vải sớm với giá bình quân 25 đồng một kg.